Thưa quý vị và các bạn, vì sao một cổ vật quý nằm trong di tích được xếp hạng cấp quốc gia đã từng bị mất cắp?
Thế nhưng chính quyền cũng như ngành văn hóa địa phương vẫn không có biện pháp hữu hiệu để bảo vệ, để rồi lần thứ hai tiếp tục bị đánh cắp.
Đó là câu hỏi mà dư luận đang đặt ra liên quan tới câu chuyện cổ vật tại chùa Mễ Sở, huyện Văn Giang của tỉnh Hưng Yên bị mất trộm vào cuối tháng 9 vừa qua.
Tìm hiểu của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Chùa Mễ Sở, xã Mễ Sở, Văn Giang, Hưng Yên. Giờ đây hình ảnh bức tượng Quan Thế Âm Bồ Tát đầy đủ chỉ còn trong ký ức.
Đêm hôm 28, rạng sáng ngày 29 và tầm hơn 1 giờ đến 1 rưỡi thì là kẻ gian đã đột nhập vào chùa, phá cửa cổng chùa và phá hết hai khóa cửa ở trên gác.